tính từ ngày hai mươi chín tháng bốn đến nay trên địa bàn thành phố hà nội ghi nhận tổng số bốn một trăm linh sáu ca dương tính với sars cov hai

Tính với SARS-CoV-2. Trong đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.606 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.500 ca.